hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm do người nhân vụ nổ lo hôi
khiến cho sáu người tử vong thương tâm ở đồng nai
Tâm lý cho người bị nạn và gia đình vượt qua khủng hoảng. Các đơn vị liên quan cũng phối hợp chặt chẽ với các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế tại khu vực phía Nam như Chợ Rẫy, Bệnh viện Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh thống nhất trong việc chuyển tuyến, hội chuẩn chuyên môn khám chữa bệnh từ xa qua telehealth nếu cần thiết. Bộ Y tế cũng yêu cầu Giám đốc Sở Y tế báo cáo kịp thời về Bộ Y tế diễn biến tình hình, danh sách người bị nạn, tình trạng người bệnh, bệnh viện đang điều trị để tổng hợp, báo cáo Bộ có chỉ đạo hỗ trợ khi cần thiết. Hiện lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ nổ lò hơi khiến cho 6 người tử vong thương tâm ở Đồng Nai. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.